Tập trung phát triển các hình thức tổ chức sản xuất gắn với đẩy mạnh phát triển các sản phẩm nông nghiệp, phi nông nghiệp, dịch vụ du lịch có tiềm năng, thế mạnh theo hướng gia tăng giá trị, góp phần tái cơ cấu kinh tế khu vực nông thôn, nâng cao thu nhập đời sống của người dân là mục đích mà chương trình Mỗi xã một sản phẩm hướng tới.
Tuy nhiên, trong quá trình thực hiện thì nhiều xã, nhất là những xã miền núi, vẫn còn gặp nhiều khó khăn.
Và phản ánh sau đây của phóng viên truyền hình Nhân dân tại huyện Tam Đường, tỉnh Lai Châu. Xã Bình Lư, huyện Tam Đường có 80 hộ sản xuất.